Ngày 3 tháng 11, đồn biên phòng Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn vừa bắt giữ nhiều hàng hóa nhập lậu, vận chuyển trái phép qua địa bàn tỉnh.
Ngày 2 tháng 11, lực lượng biên phòng trạm biên phòng Cốc Nam thuộc đồn biên phòng Tân Thanh, tỉnh Lạng Sơn.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát khu vực thôn Khơ Đa, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng.
Đã phát hiện một nhóm người vận chuyển hàng hóa từ bên kia biên giới vào Việt Nam.
Lực lượng biên phòng yêu cầu kiểm tra, tuy nhiên những đối tượng này đã vứt bỏ toàn bộ số hàng và chạy trốn.
Qua thu giữ và kiểm đếm có 28 bao tải đựng quần áo, giày dép, mỹ phẩm và phụ kiện điện thoại, ước tính trị giá khoảng 300 triệu đồng.